Không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, dự báo có nơi nhiệt độ xuống dưới 11 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, Bắc Bộ và Thanh Hóa trời rét, vùng núi phía Bắc có rét đậm, có nơi dưới 11 độ C.
Thủ đô Hà Nội có mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ C, cao nhất từ 15 đến 18 độ C.
Dự báo không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến Tây Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, sau đó là Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.